Theo lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, gần 4.000 tấn hải sản đang tồn kho tại Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Sau sự cố môi trường biển cần được khẩn cấp lấy mẫu kiểm tra để tiêu hủy đối với hải sản không bảo đảm an toàn.
Hiện ở 4 tỉnh miền Trung bị thiệt hại do Formosa xả thải đang có gần 4.000 tấn hải sản tồn kho.
Trong số hải sản này có hải sản được khai thác sau thời điểm Formosa gây ra sự cố môi trường biển nghiêm trọng.
Đại diện các tỉnh miền Trung bị thiệt hại kiến nghị các bộ ngành liên quan cần nhanh chóng kiểm tra các kho chứa số hải sản trên.
Để có hướng xử lý kịp thời nhằm hạn chế thiệt hại cho doanh nghiệp cũng như bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Trong đó tỉnh Quảng Bình đang tồn kho khoảng 2.000 tấn hải sản, doanh nghiệp lâm vào cảnh nợ nần vì hàng hóa ùn ứ.
Trong khi họ chưa nhận được sự hỗ trợ nào của nhà nước.
Đại diện Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cho biết cần khẩn cấp lấy mẫu kiểm tra đối với gần 4.000 tấn hải sản tồn kho nói trên.
Sau đó Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và Bộ Y tế sẽ kiểm tra và phân loại để tiêu thụ nếu an toàn, nếu không an toàn số hải sản cần được tiêu hủy.